Thưa quý vị, qua quá trình trinh sát, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang Lê Văn Hùng, trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên và Lý Thị Nguyệt, trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, đang tạm trú tại khu đô thị Ecopark về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ tại chỗ gần 2 kg ketamin và 200 túi ni lông màu cam là ma túy tổng hợp loại nước vui cùng với nhiều vật chứng khác. Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Chu Ngọc Soái, chú tại tỉnh Hưng Yên và Trần Kim Anh, chú thành phố Hà Nội, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của cả bốn đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ gần 1,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp, gần 120 g methamphetamine và 25 túi ma túy tổng hợp.
Dạng nước vui. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế cũng vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Mai Văn Hải, trú tại phường Thủy Xuân, thành phố Huế, thu giữ hơn 2.300 viên ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế phối hợp với công an phường Thủy Xuân nắm được nguồn tin Hoàng có những biểu hiện liên quan đến ma túy.
Đến khoảng 19 h ngày 3 tháng 11, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của Hoàng phát hiện, thu giữ 2.317 viên nén màu đỏ và 20 viên nén màu xanh.
Bước đầu Hoàng khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, Hoàng mua về mục đích để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cũng vừa khởi tố 10 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, do có mâu thuẫn từ trước nên đêm ngày 17 tháng 8, nhóm của Ninh Văn Đạt tại huyện Phú Ninh, nhóm của Võ Đình Trường tại thành phố Tam Kỳ và nhóm của Trần Bá Hòa ở huyện Tiên Phước đã sử dụng xe máy mang theo nhiều hung khí là đao, dao tự chế tìm đánh nhóm của Đỗ Tấn Trương, Phan Phi Anh trên nhiều tuyến đường của thành phố Tam Kỳ gây náo loạn.
Căn cứ vào kết quả điều tra, chứng cứ thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố 10 trong 16 đối tượng đủ 16 tuổi để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Điều khiển xe ô tô đầu kéo chở hàng quá khổ gây tai nạn giao thông dẫn đến chết người.
Lái xe Ngô Giáp Hải trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương khởi tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày chín tháng 10 tại km 33 700 quốc lộ 5A hướng Hải Phòng đi Hà Nội.
Thuộc địa phận tỉnh Hải Dương, Hải điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo semi rơ móc đã tông vào ông Bùi Thế Doãn.
Chú tại tỉnh Quảng Ninh đang đi bộ qua đường khiến nạn nhân tử vong tại hiện trường.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Lào Cai xuất hiện tình trạng nhiều nhóm thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô.
Xe gắn máy với tốc độ cao, nẹt bô, rú ga trên các tuyến đường gây mất trật tự an toàn giao thông và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Để chủ động phòng ngừa đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, Công an thành phố Lào Cai đã triển khai ra quân đợt cao điểm.
Đặc biệt, nhằm kiên quyết xử lý nghiêm các nhóm thanh niên này, đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm này, Công an thành phố Lào Cai thành lập 4 tổ tuần tra kiểm soát lưu động 24 trên 24 giờ, gồm 48 đồng chí.
Sử dụng phương tiện mô tô công và cá nhân tuần tra lưu động tại nhiều tuyến đường.
Trong đó chú trọng vào các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe.
Tự ý thay đổi đặc tính kết cấu của xe, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định. Có video nào bắt được không? Một con lớn
Thực hiện theo cái ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh thì trong cái thời gian này, công an thành phố Lào Cai tập trung các cái lực lượng xử lý vào các cái đối tượng.
Là thanh niên, thiếu niên, trong đó là có cả học sinh.
Các cái cháu ở đây thường sử dụng các cái xe máy mà xe mô tô ấy, thì cái kiến thức về pháp luật rồi là cái kỹ năng về xử lý ở đây là rất là yếu.
Cho nên là cái tình trạng đi ba đi bốn rồi phóng nhanh vượt ẩu là rất là phổ biến.
Từ 19 h ngày 27 tháng 10, công an thành phố đã đồng loạt gia quân.
Triển khai ngay các biện pháp nghiệp vụ, tấn công vào các địa bàn, tuyến, đối tượng trọng điểm đã được xác định, đảm bảo đạt hiệu quả cao nhất.
Tính đến thời điểm 0 giờ ngày 3 tháng 11, các tổ công tác đã ngăn chặn nhiều vụ tập trung đua xe, lạng lách đánh võng.
Tuần tra mật phục, kiểm tra hàng trăm đối tượng là thanh thiếu niên, học sinh trên địa bàn từ 15 đến 25 tuổi.
Qua đó tạm giữ trên 50 phương tiện xe gắn máy, xe mô tô, xử phạt hành chính 58 trường hợp vi phạm.
Lỗi như không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe, không gắn biển số xe, chưa đủ tuổi điều khiển xe.
Ngoài ra, các trường hợp vi phạm là thanh thiếu niên, học sinh chưa đủ tuổi sẽ được mời phụ huynh đến bảo lãnh và xử lý vi phạm theo quy định.
Lực lượng chức năng sẽ giả soát thông tin cá nhân và gửi thông báo vi phạm về tới địa phương nơi cư trú và trường học hiện tại.
Để phối hợp quản lý phương tiện con người trong thời gian tiếp theo.
Bọn cháu được tuyên truyền, công an huyện Mường Khương đã tuyên truyền khi tham gia giao thông. Dạ, chú về tham gia giao thông về sau thì chắc là thực hiện đảm bảo an toàn giao thông, đội mũ, xe lắp gương chiếu hậu đầy đủ, không thay đổi kết cấu xe và lạng lách đánh võng.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, công an thành phố Lào Cai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tăng cường tuần tra kiểm soát, vừa đẩy mạnh tuyên truyền, phối hợp với gia đình, nhà trường.
Để giảm thiểu tình trạng thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô không đúng quy định.
Qua đó nhằm đảm bảo an ninh trật tự, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố dịp cuối năm 2023.
Để có tiền đầu tư bán hàng trên mạng, Võ Thị Tuyết lừa vay tiền của nạn nhân rồi chiếm đoạt số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Tuyết vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ cuối tháng 8 năm 2023, Võ Thị Tuyết, chú tại xã Bảo Thành, huyện Yên Thành, tham gia đầu tư bán hàng trên mạng và thua lỗ.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuyết đã đưa ra thông tin tới bị hại rằng bản thân cần vay tiền để đảo khế khoản vay của một số người quen sắp đến thời hạn trả nợ ngân hàng.
Với thủ đoạn như trên, trong hai ngày 29 và 30 tháng 8, Võ Thị Tuyết đã lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền 2,5 tỷ đồng của các nạn nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An bắt giữ Võ Thị Tuyết về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Tuyết đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, mặc dù chưa vào dịp giáp Tết Nguyên đán, thế nhưng ngay từ thời điểm này, một số đầu nậu đã thay đổi phương thức, tìm mọi cách vận chuyển pháo về nước để găm hàng, chờ thời điểm thích hợp bán ra thị trường.
và mới đây tại nghệ an tuyết đã thử nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện vụ án đăng lực tiếp tục điều tra mở rộng
Số lượng lớn vừa bị lực lượng công an triệt phá, thu giữ gần 4 tạ pháo nổ. Đây là gần 1,5.
Năm tạ pháo nổ được Phan Văn Thơ, chú xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu, đối tượng cầm đầu đường dây buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép quy mô lớn từ nước ngoài về Việt Nam cất giấu tinh vi.
Ngay trên xe ô tô bán tải vừa được phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An phát hiện bắt giữ trong ngày 6 tháng 11.
Dưới vỏ bọc là một người buôn bán hàng tiêu dùng từ Nghệ An qua biên giới và ngược lại, Phan Văn Thơ đã mua pháo từ nước ngoài về bán cho nhiều đối tượng tại Nghệ An để cất giấu đợi bán hàng dịp Tết. Sát Tết thì các ban ngành ra quân hết, đường biên đường biếc thì là phải có người hết rồi, không đi được. Nói chung là đến tháng 12 là đầu tháng 1 là ra quân hết rồi. Với lại cái điểm đó, chỗ thời điểm anh đi thì đường nó đi được, cái mà mất lũ lụt là không đi.
Đối phó với lực lượng chức năng thì các đối tượng buôn bán pháo đã chủ động là mua bán, vận chuyển trái phép pháo về nội địa trước Tết thời gian rất là dài.
Sau đó là về phân phối các địa chỉ bán lẻ tại nội địa. Đây là vấn đề khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ngoài Thơ, cơ quan công an cũng tiến hành bắt giữ 6 đối tượng còn lại trong đường dây trú các huyện Diễn Châu, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Thu giữ tổng cộng gần
Tạo pháo nổ. Đáng nói, đây đều là những đối tượng có nhân thân tốt, chưa từng có tiền án tiền sự.
Điều này cho thấy nhiều người dân vẫn chưa nhận thức được sự nguy hiểm và hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng khi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo nổ trái phép.
Chúng tôi khuyến cáo người dân chấp hành nghiêm các quy định về pháo, đặc biệt là tuyệt đối không mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại pháo.
nghệ an là địa phương
Nghệ An là địa phương có diện tích lớn nhất cả nước, có nhiều đường tiểu ngạch giáp biên nên tình hình buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ tiềm ẩn phức tạp với nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
chỉ tính từ ngày một tháng sáu đến nay công an nghệ an đã phát hiện bắt giữ ba mươi hai vụ với bốn mươi tám đối tượng thu giữ gần hai năm tấn pháo nổ các loại